Và trí tuệ Việt Nam tại đấu trường quốc tế. Và đây cũng là chủ đề của trò chuyện ngày hôm nay của chúng tôi cùng với Phó Giáo sư Lê Anh Vinh, Phó Viện trưởng Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam. Vâng, chào chị. Vâng, xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Trước hết thì xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Thí sinh nhỏ tuổi nhất đội tuyển Việt Nam dự thi Olympic hóa học quốc tế năm 2017 là em Phạm Đức Anh.
Ít ai biết rằng đam mê, quyết tâm theo đuổi môn hóa học của Đức Anh bắt nguồn từ chính tấm huy chương đồng Olympic của anh trai Phạm Anh Tuấn.
9 năm trước, anh Tuấn cũng là một thí sinh dự thi Olympic hóa quốc tế tại Hungary.
Động lực đổi màu tấm huy chương cho anh trai đã khiến Đức Anh quyết tâm chinh phục mọi công thức hóa học phức tạp nhất.
Sau này khi lớn lên rồi biết là hồi đấy thì anh trai em bên kia do yếu tố sức khỏe cho nên là thi cũng không được như ý muốn, cho nên được huy chương đồng.
thế là em nung nấu ý chí trong người mình rằng có một ngày mình sẽ đổi màu huy chương

Chương, mình sẽ biến cái huy chương đồng thành cái huy chương vàng đấy, to và sáng.
Về ước mơ đổi màu huy chương của Đức Anh thì thật sự là khi mà Đức Anh giành được huy chương vàng thì cảm xúc rất là vỡ òa.
Bởi vì là thật sự là 9 năm rồi và cảm xúc vẫn vẹn nguyên như là 9 năm trước khi Đức Anh đổi màu huy chương thì mình cảm giác rất là lâng lâng.
Nhưng cảm giác là chính mình đang đi thi cuộc thi này, chính mình đang tham dự cuộc thi này, chính mình đang tạo nên cái màu huy chương đổi màu này.
Cùng với Đức Anh, đội tuyển Olympic Hóa học Việt Nam năm nay còn mang về thêm 2 tấm huy chương vàng và 1 huy chương bạc.
Có thể nói chưa có năm nào mà thành tích của các đoàn Việt Nam dự thi Olympic quốc tế lại làm nức lòng người như năm nay.
Thành tích là thành tích đã tốt nhất từ trước đến nay.
Và như tất cả chúng ta đã biết là 3 huy chương vàng, 1 huy chương bạc.
Và trong đó nói về điểm số thì điểm số của bốn em chúng ta.
Đều là thuộc cái top đứng đầu.
Mà điều này thì làm cho rất nhiều những bạn bè quốc tế là khâm phục.
Em nghĩ đó là sự tinh thần học tập của cả đội, sự tập trung và tinh thần cống hiến của các bạn trong đội đã làm nên kết quả này ạ.
Liên tiếp các môn thi toán học, hóa học, vật lý, sinh học và tin học, đoàn thí sinh Việt Nam gặt hái được nhiều kết quả đáng tự hào.
Có thể thấy, những kết quả mà các đoàn học sinh của Việt Nam đã đạt được trên trường quốc tế không chỉ góp phần khẳng định bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam, mà còn góp phần thực hiện nghị quyết 29 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, tạo tiền đề quan trọng trong việc triển khai thực hiện chương trình hành động đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo nước nhà.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Lê Anh Vinh, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta cũng thấy một cái điều rất là đáng mừng khi mà năm nay có thể nói là một cái năm thành công toàn diện khi mà các cái thí sinh của Việt Nam tham gia thi Olympic của rất là nhiều môn như là toán, vật lý hay là hóa học thì đều giành được giải thưởng và có thể nói là cái thứ hạng của Việt Nam trong cái danh sách các quốc gia trên thế giới thì cũng có tăng.
Ông có thể chia sẻ như thế nào? Bởi vì được biết là ông cũng là một người gắn bó với cả đội tuyển Olympic toán của Việt Nam trong nhiều năm nay ạ.
Trước hết là với một người làm công tác trong.
Ngành giáo dục thì tôi rất là vui mừng và phấn khởi với những cái kết quả mà các đội tuyển của chúng ta đã đạt được trong các kỳ thi Olympic, không chỉ trong các môn toán lý hóa mà cả những môn có nhiều cái phần ứng dụng như là sinh học, tin học.
Là một người đã theo dõi đội tuyển trong vòng 5 năm, cụ thể đội tuyển toán, thì tôi lại không bất ngờ đối với cái thành tích này.
Bởi vì tôi nghĩ là những kết quả của học sinh thì nó hội tụ từ 5 yếu tố.
Thứ nhất là cái năng lực cá nhân của các em, cái sự nỗ lực trong học tập, thái độ học tập của các em.
Thì đội tuyển của chúng ta năm nay đã thể hiện rất là tốt điều này trong suốt cả quá trình tập huấn.
Thứ hai là sự ủng hộ của gia đình đối với những cái mong muốn học tập của các em.
Thực sự là hiện nay thì cái việc theo đuổi học tập các môn khoa học cơ bản rất là vất vả, rất là khó.
Thế nhưng mà khi gia đình đã ủng hộ được các em và cho các em thực hiện được cái đam mê của mình thì tôi nghĩ đây là một cái ủng hộ tinh thần rất là lớn đối với mỗi học sinh.
Thứ ba là ở các trường, ở các địa phương.
Thì cái sự dìu dắt, quan tâm và dạy.
Dỗ của các thầy cô dành cho các em để tạo một cái nền tảng rất tốt cho các em, để tạo cái tiền đề cho đội tuyển của Việt Nam.
Và thứ tư là các cái kỳ thi tuyển chọn.
Các em học sinh giỏi của chúng ta đã được tổ chức rất là nghiêm túc và có chất lượng cao để chọn ra được những học sinh xuất sắc nhất đại diện cho Việt Nam tham dự các kỳ thi Olympic.
Và sau đó thì khi các em được tuyển chọn vào đội tuyển thì các em đã được các thầy cô tập trung tập huấn bồi dưỡng trong vòng 2 tháng.
Và đồng hành cùng các em trong kỳ thi, giúp các em đạt được một cái trạng thái tốt nhất.
Đúng vào cái điểm rơi phong độ để đạt được những thành tích cao.
Và tôi nghĩ là khi mà hội tụ đủ năm cái yếu tố đó thì những cái thành tích tốt là những điều mà chúng ta có thể hy vọng.
Có thể nói là kết quả của đội tuyển Olympic toán của Việt Nam nói riêng và các cái đội tuyển khác nói chung thì một phần cũng xuất phát từ việc thực hiện nghị quyết 29.
Về việc cải cách một cách toàn diện và căn bản giáo dục của Việt Nam.
Vậy thì ông chia sẻ như thế nào về điều này?
Vâng, thực ra tôi nghĩ là cái kết quả của các đội tuyển đạt được đã một lần nữa khẳng định được những cái đổi mới đúng hướng.
Của ngành giáo dục trong những năm gần đây.
Đặc biệt là trong việc chúng ta thúc đẩy song song giáo dục đại trà và giáo dục mũi nhọn dành cho các học sinh có năng khiếu.
Tôi nghĩ một phần là do về những cái công tác truyền thông.
Nên khi mà các em học sinh đạt được những giỏi cao thì chúng ta chỉ hình dung ra rằng chỉ có hơn 30 em đại diện cho các đội tuyển thi Olympic quốc gia.
Đó là toàn bộ cái phong trào thi học sinh giỏi.
Nhưng mà để đại diện được Việt Nam tham dự kỳ thi học sinh giỏi quốc gia.
Đầu tiên là các em phải những học sinh xuất sắc nhất trong lớp.
Sau đó là đại diện cho trường, đại diện cho quận, thành phố, toàn quốc.
Và sau đó các em còn phải một vòng lựa chọn nữa để trở thành những học sinh đại diện cho Việt Nam tham dự các thi Olympic.
Như vậy nói ngược lại thì những cái kết quả của một kỳ thi Olympic nó có một cái tác động rất là rộng và nó cả một cái phong trào học tập rộng lớn.
Thì cái phong trào Olympic thực sự đã thể hiện được một phần nào cái chất lượng giáo dục đại trà của chúng ta ngày càng được đẩy mạnh.
Và nếu chúng ta nhìn rộng hơn, ví dụ như là kỳ thi đánh giá năng lực PISA.
Thì Việt Nam cũng đạt được cái thứ hạng rất là cao và gây được ấn tượng mạnh trong cộng đồng quốc tế.
Và tôi nghĩ rằng là với những cái đổi mới đúng hướng của chúng ta, thứ nhất là để nâng cao chất lượng giáo dục phổ thông.
Và từ đó thì đẩy mạnh cái phát triển giáo dục mũi nhọn để từ đó thì đào tạo và bồi dưỡng phát triển được nhân tài cho đất nước.
Thì ngành giáo dục của chúng ta đã có những cái đổi mới rất đúng hướng và đã có những cái đầu tư đúng để có thể đạt được những thành tích như vậy.
Vậy thì không biết là ngành giáo dục đã có những cái kế hoạch như thế nào?
Tiếp tục duy trì cũng như là phát huy thêm hiệu quả của việc thực hiện nghị quyết 29 để mà tiếp tục có thể nói là nâng cao cái hiệu quả của hoạt động giáo dục và đào tạo ở Việt Nam.
Để chúng ta tiếp tục duy trì cái phong độ như thế này ạ?
Vâng, thực ra là có rất nhiều những cái biện pháp để nâng cao chất lượng giáo dục phổ thông và cả đẩy mạnh cho giáo dục mũi nhọn của chúng ta.
Đầu tiên thì có thể nói là trong những năm gần đây có những cái thay đổi rất là lớn về công tác kiểm tra đánh giá thi cử.
Cũng như là việc tuyển chọn đội tuyển.
Chúng ta đã tiếp cận dần với.
Cái chuẩn mực của quốc tế.
Những bài thi chọn đội tuyển của chúng ta thì đã tiệm cận với những đề thi quốc tế.
Ngoài ra thì cũng có thể thấy không chỉ chúng ta thành công trong những môn lý thuyết như môn toán.
Những môn như là lý, hóa, sinh học là đòi hỏi học sinh cần phải có cái khả năng thực hành, khả năng làm thí nghiệm sớm.
Thì chúng ta cũng đã đạt được những kết quả rất là cao.
ví dụ như môn sinh học trước đây rất khó được huy chương vàng
Thì 2 năm liên tiếp chúng ta đều có học sinh đạt được huy chương vàng.
Thì tôi nghĩ đây cũng là một trong những cái sự đổi mới trong phương pháp giảng dạy.
Trong cái cách tiếp cận của giáo dục phổ thông.
Học sinh được làm quen với thí nghiệm từ sớm.
Chúng ta cũng có những sự đầu tư trọng điểm vào hệ thống trường chuyên tại các địa phương.
Và các em học sinh không còn cái cảm giác gọi là bỡ ngỡ trước những cái vấn đề thực hành như là trước đây.
Thì tôi nghĩ đấy là một điều rất là quan trọng.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng có những cái phong trào.
Những cái hoạt động để đẩy mạnh cái giáo dục phổ thông đại trà.
Ví dụ đối với.
Đội tuyển toán của chúng tôi thì không chỉ chúng tôi có những kỳ thi dành cho học sinh giỏi.
Mà chúng tôi cũng có những cái kỳ thi để cho tất cả học sinh đều có thể tham gia.
Và chúng tôi lưu ý rằng là đây không phải là học sinh giỏi.
Mà đây là kỳ thi toán để tất cả học sinh đều thấy toán học rất là đẹp, rất là có ý nghĩa.
Có những cái kỳ thi mà chúng tôi thu hút được từ học sinh tiểu học.
cũng tham gia học sinh lớp một lớp hai tham gia
Và sau khi tham dự kỳ thi thì các em nói rằng là thi nó vui quá.
Sang năm chúng con lại muốn được thi tiếp.
Thì tôi nghĩ là khi chúng ta có vừa quan tâm đến giáo dục đại trà.
Chúng ta tạo được một cái nền tảng tốt.
Và từ đó thì chúng ta sẽ thúc đẩy được cái giáo dục mũi nhọn.
Thì tạo được một cái sự phát triển theo hình hình hình chóp nhọn lên.
Thì chúng ta sẽ có một cái sự phát triển bền vững đối với giáo dục.
Tuy nhiên là có một thực tế cũng đáng buồn.
Và chúng ta cũng nhắc tới thực tế này trong nhiều năm qua.
Đó là những cái thí sinh, những cái bạn thí sinh đại diện cho Việt Nam.
Tham gia các kỳ thi Olympic.
Và còn nhiều nữa những cái bạn mà chúng ta thực sự nhận thấy là các bạn giỏi.
Và tiếp theo đó là lập thân lập nghiệp và tu nghiệp ở nước ngoài ạ.
Thì ông chia sẻ như thế nào về điều này?
Và là một người mà cũng được biết là cũng được đào tạo ở nước ngoài.
Và sau đó quyết định trở về Việt Nam ạ?
Thì ông có thể chia sẻ đôi chút về cái quyết định này của mình ạ.
Vâng, tôi nghĩ là đây là hai câu hỏi riêng biệt.
Thứ nhất là việc đi du học.
Thứ hai là việc là học xong thì công tác ở đâu, đúng không ạ?
Và tôi nghĩ là cái lựa chọn đi du học là một cái sự lựa chọn hợp lý.
Đối với các bạn học sinh.
Và điều này rõ ràng là hợp lý khi mà chất lượng giáo dục đại học của chúng ta.
Vẫn có cái sự vênh nhất định so với nền giáo dục đại học ở các nước tiên tiến.
Ngoài ra thì cái việc đi du học của các bạn không phải chỉ là để thu nhận kiến thức.
mà tôi nghĩ đấy là một cái trải nghiệm trong cuộc sống để tăng cái nhận thức của các bạn
Vì vậy không chỉ đối với học sinh đi thi học sinh giỏi quốc gia quốc tế.
Mà cả những bạn học sinh khác thì tôi luôn luôn khuyến khích các bạn.
Là tìm kiếm những cái cơ hội để đi du học, để được đi trải nghiệm ở một môi trường khác.
Thế còn cái câu hỏi là học xong thì công tác ở đâu ấy?
Thì tôi nghĩ đấy là câu hỏi mà bất kỳ một du học sinh nào cũng đặt ra.
Ai cũng sẽ tự đặt ra câu hỏi đấy với mình ở một thời điểm nào.
Cũng có thể là trước khi mình đi du học thì mình nghĩ và đặt câu hỏi đấy.
Mình có câu trả lời khác.
Sau khi mình học xong, mình sẽ phải đặt câu hỏi đấy một cách nghiêm túc hơn.
Bởi vì đấy là nó đã bắt đầu đứng trước sự lựa chọn rồi.
Thế thì tôi nghĩ đơn giản như thế này là bất kỳ ai thì nếu mà xét một góc độ cá nhân ấy,
Thì đều muốn trở về để được gần gũi với gia đình, gần gũi với bạn bè.
Có nói rộng hơn một chút, tức là có cái cơ hội để cống hiến trực tiếp cho đất nước của mình.
Thì tôi nghĩ ai cũng có cái mong muốn đó.
Thế nhưng mà phần lớn du học sinh và các bạn trẻ thì lại cũng có những cái lăn tăn nhất định.
Đầu tiên là về môi trường làm việc, rồi về điều kiện làm việc.
Nhưng mà tôi nghĩ quan trọng hơn thì chính là cái cơ hội để được làm việc.
Đối với các bạn trẻ thì cái cơ hội được làm một cái công việc mình yêu thích.
Có ý nghĩa thì nó lại rất là quan trọng.
Thế thì tôi về nước được 7 năm, từ năm 2001.
Sau khi tốt nghiệp tiến sĩ xong tôi về nước công tác và tôi quan sát thấy là.
Môi trường làm việc cũng như các cái điều kiện dành cho các bạn trẻ là đã được cải thiện rất nhiều.
Và nếu mà nói một cách khách quan thì cái sự lựa chọn trở về nước công tác.
Nó không còn là một lựa chọn quá khó khăn như trước đây.
Thực sự là nếu như lựa chọn về nước công tác thì cũng rất nhiều cơ hội và cái điều kiện đã được cải thiện.
Thì tôi nghĩ đấy là cả một cái xu hướng là sẽ càng ngày càng có nhiều bạn có cái sự lựa chọn để trở về nước công tác.
Và đó cũng là một cái.
Thực tế để phản ánh rằng cũng đã có cái sự thay đổi nhất định trong việc tạo một cái môi trường hấp dẫn hơn, đúng không?
Dành cho những cái du học sinh để có thể quay trở về và cống hiến cho quê hương.
Ngay trên chính nơi mà họ đã sinh ra và trưởng thành.
Vâng, vậy còn một vấn đề nữa mà chúng tôi muốn đề cập đó là việc làm thế nào.
Để những cái bạn trẻ tài năng như vậy với những cái thành tích rất là tốt trên trường quốc tế.
Làm sao để có thể hỗ trợ các bạn và để đảm bảo rằng các bạn có thể biến những cái kiến thức khoa học của mình, kiến thức của.
Thành những cái thành quả khoa học phục vụ cho quê hương đất nước của Việt Nam.
Tức là một cái tầm nhìn nó dài hạn hơn, nó không còn là sách vở đơn thuần nữa.
Vâng, tôi nghĩ thế này, đầu tiên là chúng ta phải xác định là những cái kết quả.
Thành tích các bạn đạt được là rất là đáng ghi nhận, đúng không ạ?
Ở cả góc độ là người trực tiếp đào tạo bồi dưỡng hay là quản lý thì tôi thấy cái việc này.
Rất là đáng ghi nhận và đáng để tuyên dương đối với các bạn học sinh.
Thế thì tuy nhiên nhìn một cái góc độ đối với các bạn, cá nhân của các bạn đi thi học sinh giỏi.
Bởi vì tôi trước đây cũng là một cựu đi thi IMO toán quốc tế thì tôi cũng thấy thế này.
Trong cả một cái quá trình mà các bạn phải phấn đấu trong tương lai.
Thì cái gì các bạn đã đạt được ở bậc phổ thông ấy.
Nó chỉ như là những km đầu tiên của cuộc thi chạy marathon thôi.
Và các bạn phải quên đi những cái thành tích này.
Và phải coi việc rằng những cái tấm huy chương mà mình đạt được.
Nó chỉ là một cái sự ghi dấu lại những cái kết quả mình đã bỏ ra.
Cái nỗ lực mình đã dành trong thời gian mình học phổ thông.
Chứ nó không phải là cái đích đến của việc học phổ thông.
Và sau khi mình đạt được những thành tích đó.
Thì mình phải tiếp tục đặt ra được những cái mục tiêu lớn hơn.
Đặt ra được những cái kế hoạch dài hạn hơn.
Để tiếp tục phấn đấu và thậm chí phải phấn đấu nhiều hơn.
So với những gì mình đã bỏ ra trong thời gian phổ thông.
Thì mình mới có thể hy vọng đạt được những cái kết quả tiếp theo.
Thì tôi nghĩ đấy là ở cái góc độ là đối với mỗi bạn.
Thì các bạn phải có cái sự tự nhận thức như vậy.
Để đạt được mục tiêu xa cho bản thân mình.
Còn đối với các cán bộ quản lý.
Thì tôi nghĩ là những cái thành tích các bạn đạt được ấy.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là giới trẻ của Việt Nam.
Có đủ năng lực, có đủ hoài bão.
Để đạt được một cái kết quả.
Có thể gọi là tương đương với.
Bất kỳ một nước nào trên thế giới.
Và nếu như chúng ta có một cái sự quan tâm đúng.
Một cái sự đầu tư hợp lý và một cái định hướng.
Đối với những cái mầm, gọi là những cái hạt giống này.
Thì chúng ta sẽ có thể đạt được những kết quả tốt trong tương lai.
tin chắc rằng với cái giai đoạn phát triển như hiện nay của việt nam
Chúng ta rất cần những cái sản phẩm khoa học công nghệ.
Những cái thành quả nghiên cứu khoa học.
Có thể nói là xuất phát từ những cái con người tài năng.
Như là các hạt giống mà thầy vừa chia sẻ.
Và hy vọng rằng chúng ta sẽ có thêm những cái chính sách phù hợp nhất.
Để làm sao mà thực hiện thực hóa được điều đó.
Và Việt Nam của chúng ta sẽ không chỉ sánh ngang.
Về mặt danh tiếng mà về cả tiềm lực phát triển kinh tế và xã hội nữa, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Anh Vinh.
đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi
Cũng xin được khép lại tại đây.